Chứng khoán Việt Nam có phiên giao dịch đầu tuần chao đảo khi liên tục xuất hiện thông tin bất lợi xoay quanh ông Trịnh Văn Quyết.
Nhóm cổ phiếu hệ sinh thái FLC giảm sàn kéo theo hàng loạt cổ phiếu khác giảm sâu, gây hoang mang và thiệt hại nặng nề cho các nhà đầu tư.
Mở phiên giao dịch đầu tuần, hàng loạt cái tên như FLC, ROS, AMD, ART đã đồng loạt giảm lập tức kịch khung 7% mất thanh khoản.
Trong đó giá cổ phiếu FLC tập đoàn FLC bị giảm sàn xuống mốc 13.600 đồng, mà ROS xây dựng FLC Faros bị giảm sàn còn 8.770 đồng.
HAI, nông dược HAI bị rớt xuống giá sàn 6.320 đồng. AMD đầu tư vào khoáng sản FLC Stone bị lao xuống giá sàn 6.650 đồng.
KLF, đầu tư thương mại và xuất nhập khẩu CFS bị giảm sàn còn 6.400 đồng. ART chứng khoán BOS rớt xuống giá sàn 10.300 đồng.
Theo giới phân tích, hiện chứng khoán đang xôn xao với một tin đồn liên quan tới nhóm cổ phiếu này. Tâm lý lo ngại đã khiến nhà đầu tư bán tháo cổ phiếu họ FLC. Trước khi có cái câu chuyện này xảy ra thì thị trường cũng đang ở trong cái trạng thái khá là thận.
Trọng. Dòng tiền lớn họ cũng chưa có quyết mạnh tay trong cái việc mà dẫn dắt các cái dòng tiền trên thị trường đi vào những cái ngành mà nó có khả năng ảnh hưởng đến chỉ số. Cái tin đồn về cái liên quan đến FLC thì nó làm cho cái tâm lý nó càng trở nên là yếu hơn. Tâm lý tiêu cực cũng khiến thị trường vạ lây. Không riêng nhóm cổ phiếu liên quan đến FLC, tâm lý bi quan khiến sắc đỏ phủ rộng trên thị trường.
Cũng như những lần trước đó, tâm lý đám đông chi phối mạnh trên thị trường.
Bên cạnh nhóm cổ phiếu trong hệ sinh thái FLC dư bán sàn chất đống, hàng loạt cổ phiếu lớn bé cũng chịu áp lực bán mạnh.
Sắc đỏ bao phủ toàn thị trường cho thấy tâm lý nhà đầu tư rất dễ lung lay trước những thông tin tiêu cực.
Thường là những cái doanh nghiệp bất động sản thường sẽ liên quan đến các nhóm ngân hàng và có những cái khoản dư nợ lớn tại các ngân hàng. Như vậy thì.
Như vậy thì nhà đầu tư thường sẽ có những cái phản ứng của hai cái mối nhóm cổ phiếu này, nó sẽ có cái tính liên quan nhau.
Hoặc là những cái cổ phiếu khác như chúng ta nói là thường là trong cái nhóm sản xuất ấy, thì chúng ta thấy là cái tính cơ bản của những cái nhóm sản xuất thì lại rất là ổn nhưng mà vẫn bị liên lụy.
Thực ra thì cái này nó bản chất chung là nó ảnh hưởng đến cái tâm lý chung của thị trường.
Thị trường trong thời gian vừa qua dòng tiền vào khá là yếu.
Và nó có tính.
Co cụm và phân hóa giữa các nhóm cổ phiếu.
Như vậy thì chỉ cần mà với một cái tâm lý yếu như vậy thì rõ ràng là chúng ta thấy là chỉ cần một cái thông tin xấu thì nó cũng đã đủ tác động và lan tỏa tất cả các nhóm cổ phiếu rồi.
Cái việc mà bán tháo này một phần nó cũng ảnh hưởng xấu đến tâm lý của một số các nhà đầu tư khác.
Tại vì họ sẽ trở nên hoang mang.
Họ lo lắng là không biết có điều gì đã xảy ra và nó còn sẽ tiếp diễn sắp tới như thế nào.
Và nó có ảnh hưởng đến những cái cổ phiếu khác hay là cái tổng quan của thị trường hay không.
Trên thực tế, việc bán tháo theo tin đồn không phải lần đầu xảy ra trên thị trường chứng khoán.
Nhìn lại lịch sử, thị trường từng có thời điểm bay hơi hàng tỷ đô la vốn hóa vì các tin đồn.
Theo đó, những cổ phiếu có yếu tố cơ bản đằng sau hay có câu chuyện riêng thì việc tống bán tháo sẽ giảm bớt đi trong 1 đến 2 phiên.
Còn với những cổ phiếu mang tính chất đầu cơ rất cao, nơi mà nhà đầu tư chạy theo dòng tiền hay giá cổ phiếu.
Thì khi bất kỳ có một tin đồn nào thì tình trạng chất bán sàn sẽ diễn ra lâu hơn, khiến cho nhà đầu tư thiệt hại nặng nề.
Ở Việt Nam của chúng ta xét vào cái tính small, tính về vốn hóa, giá trị vốn hóa thì nó sẽ nằm ở những cái nhóm cổ phiếu đầu cơ.
Ở những cái nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ.
Như vậy thì có thể thấy rằng là chỉ cần một cái thông tin xấu mà chưa thực sự xác thực thì thường là nhà đầu tư sẽ có phản ứng trước, gọi là cầm đèn chạy trước ô tô.
Giai đoạn sắp tới là giai đoạn mà sẽ phải thanh lọc dần những cổ phiếu đầu cơ và chuyển dần sang cái cổ phiếu có cái nền tảng tốt hơn.
Và có câu chuyện tốt hơn đợi để đón sóng quý 1 cũng như là đón cái câu chuyện mà có những cái câu chuyện phát triển tốt hơn.
Đã được trình bày tại hội đại cổ đông trong tháng 4 này.
Với những biến động trong hệ sinh thái cổ phiếu, tổng giá trị cổ phiếu mà Chủ tịch FLC đang nắm giữ ở các công ty trên sàn chứng khoán là khoảng 4.664 tỷ đồng.
Con số này khiến ông Trịnh Văn Quyết không còn nằm trong top 40.
Người giàu nhất sàn chứng khoán.
Theo khuyến nghị của nhiều chuyên gia, trước những thông tin tiêu cực đột ngột trên thị trường chứng khoán.
Nhà đầu tư nên bình tĩnh đánh giá tác động của sự kiện liên quan đến cổ phiếu mà mình đang nắm giữ.
Bởi mỗi nhà đầu tư có trạng thái tài khoản, danh mục đầu tư khác nhau, do đó tâm lý cũng như khả năng chịu đựng khác nhau.
Tuy nhiên, điều quan trọng là cần phải xây dựng cho mình một kế hoạch đầu tư cụ thể rõ ràng để có hướng xử lý phù hợp khi xảy ra biến động.